Dùng vũ lực cướp tài sản của tiểu thương vào rạng sáng ngày 22 tháng 5 khiến cho người dân thành phố vô cùng bức xúc. Đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà đã khẩn trương vào cuộc xác minh và bắt giữ toàn bộ nhóm đối tượng. Cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Những ngày qua, dư âm của vụ ẩu đả cướp tài sản khiến hai thanh niên phải nhập viện vẫn còn khiến người dân hoang mang, lo lắng. Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an phường Thọ Quang và Ban Quản lý Âu thuyền Cảng cá Thọ Quang đã kịp thời có mặt và thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Truy xét nhóm đối tượng dùng hung khí chém anh Nguyễn Văn Hà và Huỳnh Văn Dân thương tích, cướp số cá vừa thu mua.
Đáng nói hơn, qua điều tra được biết, nhóm các đối tượng đã không ngừng chửi bới, hù dọa và dùng hung khí lao vào đánh chém tới tấp, bất chấp hậu quả xảy ra với bị hại.

Có 4 đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi cướp, dùng vũ lực đâm chém và cướp tài sản.
Đối tượng gồm Trần Đăng Toàn, trú tại phường Mân Thái, Nguyễn Anh Toàn, Thạch Minh và Nguyễn Minh Phú cùng trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Trong đó, Đăng Toàn là đối tượng cầm đầu, chỉ đạo việc hành hung, cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng vẫn ngoan cố, không biết mình sai ở đâu.
Lúc đó cái đoạn đó là anh em nghĩ là không có sai.
Vì là mình đã đi làm con cá nó mấy năm rồi, trừ mà mấy đứa nhỏ không biết, trừ súng trang giành giật với nhau là không được.
Vì con cá anh em tôi đã làm lâu rồi.
Về phía ngư dân khi khó khăn gian khổ đánh bắt xa bờ về thì cũng bị cái đám này chèn ép.
Thì tới đây chúng tôi sẽ phối hợp với đội cảnh sát hình sự, với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố, với công an phường Thọ Quang.
Sẽ chấn chỉnh tất cả những vấn đề này để đem lại cái thực sự là yên tâm cho người dân tại cảng cá Thọ Quang.
Qua điều tra.
Nhóm của Toàn hoạt động tại cảng cá từ lâu, thường uy hiếp để độc quyền thu mua cá của ngư dân với giá rẻ.
Sự vào cuộc của cơ quan chức năng là hết sức cần thiết để xóa bỏ sự bất an trong cộng đồng ngư dân và người dân buôn bán quanh cảng cá.
Cũng như chấn áp những hành vi chèn ép, độc quyền, ngăn chặn thói hành xử côn đồ của một bộ phận đối tượng, bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu dân cư Bắc Hương Sơ, phường Hương Sơ, thành phố Huế.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa cho biết đơn vị đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam một số đối tượng.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Quyền, Nguyễn Văn Hiền và Nguyễn Quốc Hùng đều là con trai của đối tượng Quyền và Nguyễn Văn Quý.
Nguyên Phó trưởng phòng Văn hóa Thông tin thị xã Hương Trà, tất cả cùng trú tại thành phố Huế.
Theo điều tra, trong năm 2019 và 2020, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng khu vực Thừa Thiên Huế, khu vực thành phố Huế.
Chủ đầu tư dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu dân cư Bắc Hương Sơ ký hợp đồng kinh tế theo từng khu vực với Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Huế.
Về việc giải phóng mặt bằng, tạo quỹ đất tái định cư để bàn giao lại cho chủ đầu tư.
Trong đó có nhiều mồ mả của người dân thuộc diện phải di rời được nhà nước bồi thường hỗ trợ.
Đơn vị nhận được hợp đồng giải phóng mặt bằng khu vực này là doanh nghiệp do Nguyễn Quyền làm chủ, có trách nhiệm khoanh vùng và cắm thẻ lên các ngôi mộ phải di rời.
Sau khi biết tin mồ mả trong khu vực cần giải phóng mặt bằng sẽ được nhà nước bồi thường.
Nhiều cá nhân, hộ gia đình đã vun thêm nhiều mộ đất để kê khai với mục đích nhận thêm tiền bồi thường.
Lợi dụng điều này, Nguyễn Quyền đã câu kết với ba đối tượng còn lại.
Kê khống nhiều mộ giả cho người dân, nhận số tiền 800.000 đồng đến 900.000 đồng một phần mộ.
Cơ quan công an xác định các đối tượng đã thỏa thuận và kê khống 353 mộ giả, chiếm đoạt của nhà nước số tiền 703 triệu đồng.
Và đã khởi tố các đối tượng trên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Thắng.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại đội 2, khu Minh Tân, phường Minh Nông, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ là hai đối tượng.
Đối tượng Tạ Quang Dũng sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Nguyễn Huy Tuấn, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức.
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phù hợp thực hiện